Nhân dịp Việt Nam được bầu làm Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã có thông điệp.
Việt Nam, đối tác tin cậy vì hòa bình bền vững.
Trong bản tin thời sự trưa nay, truyền hình Nhân dân xin giới thiệu toàn văn thông điệp.
Ngày 7 tháng 6 năm 2019, tại phiên họp toàn thể Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Việt Nam đã được bầu làm Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Trước hết, thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, tôi xin gửi lời cảm ơn chân thành.
Và sâu sắc nhất đến các quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc đã ủng hộ, tín nhiệm bầu Việt Nam.
Lần thứ hai giữ trọng trách này. Đây là sự ghi nhận quan trọng và đánh giá cao của cộng đồng quốc tế.
Đối với vai trò và đóng góp xứng đáng của Việt Nam vào công việc quốc tế và khu vực.
Thể hiện vị thế, uy tín ngày càng cao của Việt Nam trên trường quốc tế.
Việt Nam trở thành thành viên không thường trực.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc là một vinh dự lớn lao, khẳng định đường lối đối ngoại đúng đắn.
Của Đảng và nhà nước ta, song cũng là trách nhiệm hết sức nặng nề, đòi hỏi chúng ta phải nỗ lực hết mình.
Để hoàn thành trọng trách mà cộng đồng quốc tế giao phó.
Việt Nam đã và sẽ tiếp tục thực hiện nhất quán đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa.
Đa dạng hóa quan hệ đối ngoại, chủ động và tích cực hội nhập quốc tế.
Là bạn, là đối tác tin cậy và thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế, thúc đẩy tuân thủ hiến chương.
Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế, góp phần tích cực vào những nỗ lực chung của cộng đồng quốc tế.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
Với quyết tâm mới, khí thế mới, với niềm tin tưởng sâu sắc vào sức mạnh, ý chí của toàn Đảng, toàn dân.
Với nỗ lực và sự phối hợp hiệu quả, nhịp nhàng của các cấp, các bộ, ban, ngành và sự ủng hộ của nhân dân.
Chúng ta tin tưởng chắc chắn rằng Việt Nam sẽ đảm nhiệm thành công trọng trách Ủy viên không thường trực.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, xứng đáng là đối tác tin cậy vì hòa bình bền vững.